Vâng ạ, còn với những đối tượng bệnh nhân mà đã mắc bệnh rồi ấy, thì không biết là cái việc mà chúng ta điều chỉnh chế độ dinh dưỡng cũng như là cái chế độ tập luyện thì nó có giúp làm cho giảm những cái biểu hiện của bệnh như là cảm giác đau hay là những cái cảm giác khó chịu, thì liệu nó có được thuyên giảm nhờ cái việc chúng ta điều chỉnh chế độ ăn uống và chế độ luyện tập hay không ạ?
Tôi nghĩ rằng vâng, với những bệnh nhân đã bị bệnh rồi, đương nhiên là phải gặp các bác sĩ như là tiến sĩ Cường đây chẳng hạn, thì các anh phải điều trị rồi.
Nhưng bên cạnh đó, sau điều trị thì chế độ ăn hoàn toàn có thể giúp gọi là nương nhẹ, làm cho cái tình trạng bệnh nó hỗ trợ để giúp cho khỏi bệnh được bền vững hơn. Cải thiện nhiều đấy chị ạ.
Ví dụ chế độ ăn chúng ta vẫn phải đảm bảo là không bị táo bón này, đủ nước, đủ rau xanh.
Mà rau ở đây chúng ta.
Chọn những cái rau quả mềm. Lúc này chắc mới điều trị thì ta phải chọn những cái rau quả mềm và những cái sản phẩm có probiotic tôi nghĩ rằng nó cũng sẽ hỗ trợ rất là nhiều để mà giảm cái tình trạng táo bón đi.
Và khi mà giảm táo bón thì đương nhiên những cái tổn thương của trĩ nó cũng tạo điều kiện cho những cái tổn thương của trĩ được phục hồi được tốt hơn ạ.
Cũng phải chia sẻ với Mỹ Linh Lâm này, chúng tôi rất quan trọng của chị, phần của chị Lâm là cực kỳ quan trọng vì chúng ta biết rồi.
Như tôi cũng đã chia sẻ trên là gì?
Để cho một cơ thể chúng ta phát triển, thực chất chúng ta nguồn cung cấp năng lượng và dinh dưỡng chỉ có con đường ăn và uống thôi.
Đấy, cho nên là tại sao qua chương trình này có chị Lâm là gì?
Để cũng cùng ngoài cái việc cùng chị Trâm chia sẻ cho các quý vị khán giả thì bản thân bác sĩ Cường một lần nữa là gì?
Cũng được bổ sung những cái phần mà mình đang còn thiếu.
Để đấy, để quan tâm dinh dưỡng hơn. Quan tâm dinh dưỡng hơn ạ.
quan tâm dinh dưỡng hơn chia sẻ với bệnh viện như thế này
Các bạn biết rồi, bệnh gì cũng vậy thôi. Cơ thể nếu nó khỏe lên thì tất nhiên là các cụ mình đã nói rồi, thì đấy, khỏe lên thì bệnh nó sẽ tự nó biến đi thôi.
Đấy, cho nên cũng luôn luôn mong các bạn là gì, muốn chia sẻ là gì để chúng ta hiểu được và chúng ta có những việc mà bây giờ gọi là gì?
Chị em mình gọi là người trước lần trước mình nói với nhau đó là gì nhỉ? Là người là.
Là tiêu dùng thông minh rồi thì bây giờ gọi là ẩm thực thông minh à?
Vâng. Đấy, khôn ngoan.
Đấy, ẩm thực thôi. Tức là chúng ta trong một cái đất nước bối cảnh chúng ta đang phát triển như thế này và chúng ta biết rồi, vệ sinh an toàn thực phẩm là một yếu tố vô cùng quan trọng.
Thì chúng ta biết rồi, mặc dù là Đảng, Chính phủ, Nhà nước cũng khá nhiều chính sách, nhưng cũng rất mong là thì chúng ta là những người cụ cá nhân cụ thể.
Thì chúng ta phải có những cái thông thái, có những cái quyết định sáng suốt trước khi chúng ta quyết định ăn một cái gì, đưa một cái gì vào cơ thể.
Và chúng ta phải luôn luôn để ý.
À, vậy nó có ảnh hưởng gì không? Vâng.
Thì đấy là cũng muốn một lần nữa cũng được chia sẻ, và đặc biệt là rất hôm nay rất là cảm ơn chị Lâm đã giúp cho bác sĩ Cường gọi là để quan tâm hơn tới vấn đề dinh dưỡng trong công tác.
Cái điều trị của mình. Nhưng mà thực ra là mình là một phẫu thuật viên thì có khi là chỉ có thích mổ thôi.
Đấy, chỉ thích mổ thôi. Đấy, nhưng mà qua đây đấy, là gì, chúng tôi sẽ có những cái chắc chắn là tôi sẽ có những kiến thức tốt hơn sau cái cuộc trò chuyện ngày hôm nay, đúng không? Tư vấn dinh dưỡng
Để gì?
Để chia sẻ cho người bệnh chúng ta.
Được tốt hơn.